Tiếp tục với phần tin thế giới, trong bài phát biểu qua video trước Quốc hội Luxembourg vào ngày 2 tháng 6.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thừa nhận rằng Nga đang kiểm soát khoảng 20% lãnh thổ nước này.
Hãng tin Reuters của Anh dẫn lời Tổng thống Zelensky nói và cho biết thêm rằng chiến tuyến hiện trải dài hơn 1.000 km.
Trước đó, hãng thông tấn TASS cũng đưa tin rằng Tổng thống Zelensky cho biết mỗi ngày lực lượng vũ trang Ukraine.
Mất tới khoảng 100 binh sĩ trong xung đột với Nga và từ 450 đến 500 binh sĩ khác bị thương.
Ông cũng tuyên bố các lực lượng vũ trang Ukraine đang giữ vành đai phòng thủ ở miền đông Ukraine.
Đồng thời tiến hành phản công và gây sức ép ở khu vực Kharkov.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết việc Mỹ cung cấp các hệ thống tên lửa tiên tiến cho Ukraine.
Cũng làm tăng nguy cơ nước thứ ba bị kéo vào cuộc xung đột.
ngoại trưởng nga sergei lavrov cho biết việc mỹ cung cấp các hệ thống tên lửa tiên tiến cho ukraine